hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đảo xuất khẩu lao động dịp Tết. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay, thứ hai ngày 20 tháng 1. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa vừa ra lệnh khởi tố bắt tạm giam.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Lành, 26 tuổi, trú tại phường Cam Lợi, thành phố Cam Ranh.
Về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản. Lành đã bắt cóc hai cô gái nợ tiền mình để đòi nợ.
Trước đó, Nguyễn Văn Lành rủ đồng bọn đến xã Diên Toàn, huyện Diên Khánh tìm Khương Thị Kiều Oanh và Tô Thị Trúc Ly để đòi nợ.
Tuy nhiên do hai người này chưa có tiền trả nên Lành đã dùng dao đe dọa ép buộc Ly và Oanh lên xe taxi đưa về thành phố Cam Ranh.
Sau đó Lành vào nhà nghỉ Cam Ranh thuê phòng và nhốt hai cô gái vào hai phòng.
Đồng thời, Lành nhiều lần đánh đập, đe dọa, buộc hai cô gái phải gọi điện thoại cho người thân, bạn bè mang tiền đến trả nợ.
Khi phát hiện trên tường có số điện thoại của chủ nhà, Oanh đã gọi điện nhờ báo công an.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã đến nhà nghỉ kiểm tra, phát hiện bắt quả tang Lành đang giữ người trái pháp luật nên tiến hành đưa về trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, Lành đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Là người đứng đầu công ty cổ phần du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, ông Trần Tuấn Việt, 58 tuổi.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã gây thiệt hại cho nhà nước 11 tỷ đồng.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tống đạt quyết định khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Trần Tuấn Việt.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo thông tin ban đầu, trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến năm 2013, ông Việt đã có nhiều sai phạm gây thiệt hại tài sản nhà nước với số tiền gần 11 tỷ đồng.
Trong đó, chi kinh phí chuyển nhượng tài sản, lợi thế quyền thuê đất giữa công ty cổ phần du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với công ty cổ phần xây lắp và địa ốc Vũng Tàu không đúng quy định, gây thiệt hại hơn 3 tỷ 260 triệu đồng.
Nhận chuyển nhượng 70% cổ phần của công ty trách nhiệm hữu hạn Samay Trading Development.
Và thương hiệu Sammy gây thiệt hại tài sản của nhà nước gần 7 tỷ 300 triệu đồng.
Ngoài ra, ông Trần Tuấn Việt đã ký duyệt cho ông Nguyễn Văn Mẫn, Phó Giám đốc khách sạn Sammy Đà Lạt, tạm ứng tiền để xin cấp phép dịch vụ trò chơi có thưởng tại khách sạn Sammy Đà Lạt khi không có kế hoạch, phương án, khoản chi, đối tượng hợp tác, gây thiệt hại cho tài sản của nhà nước hơn 400 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục điều tra làm rõ.
Huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn là huyện vùng biên có 23 xã thị trấn với nhiều đường mòn lối tắt và các cửa khẩu lớn nhỏ thông thương giữa hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Với đặc điểm này, các loại tội phạm thường lợi dụng địa bàn để hoạt động, trong đó có tội phạm ma túy.
Các đối tượng thường hoạt động bằng hình thức xé nhỏ ma túy để bán lẻ cho các con nghiện trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc vừa ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Thị Lương, sinh năm một nghìn.
Trú tại khu dây thép.
Thị trấn Đồng Đăng về hành vi buôn bán, tàng trữ ma túy.
Vì lý do nuôi con nhỏ và không có việc làm ổn định, khi có đối tượng đến gạ gẫm bán ma túy, Lương đã nghe theo và nhập về bán.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại nhà đối tượng 3 túi ni lông đựng 431 viên nén màu hồng.
Đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp.
Cửa hàng phiên dạo này tắc, xong rồi một mình ba đứa con, xong rồi kiểu có một người đàn ông đến người ta dụ dỗ, rủ rê ba bốn lần.
Nên là mình kiểu không giữ được bản thân.
Còn đây là đối tượng Vũ Đăng Đạt, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đạt là người nghiện và là khách hàng của Lương nên việc các đối tượng thường xuyên qua lại tạo nên đường dây mua bán ma túy nhỏ lẻ.
Em nghiện ma túy đá.
Em gọi cho chị Nương và mượn xe thằng bạn ra gần.
Trường cấp 3 để lấy ma túy đá về sử dụng.
Em biết là sử dụng ma túy đá ảnh hưởng đến thần kinh và các thứ không điều khiển được bản chất con người.
Vì ham hố nên em mới sử dụng.
Tội phạm ma túy hoạt động mang tính chất nhỏ lẻ nhưng phương thức thì rất tinh vi với nhiều thủ đoạn đối phó.
Thời gian này, Công an huyện Cao Lộc đã tăng cường lực lượng xuống cơ sở, chủ động nắm chắc tình hình địa bàn, đẩy mạnh tuyên truyền phòng ngừa.
Nhất là khu vực tuyến biên giới, không để nảy sinh các điểm nóng phức tạp về ma túy.
Địa bàn chúng tôi là có đường chiều dài đường biên giới tương đối dài.
Và có nhiều cặp chợ, nhiều cửa khẩu, đường mòn lối tắt.
Do vậy là cái đó là cái thuận lợi cho các đối tượng vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Và một cái đặc thù nữa là các đối tượng thường là sử dụng người trong gia đình, dòng tộc.
Do vậy chúng tôi cũng.
Khó có nguồn tin để tố giác từ người dân bởi vì họ hoạt động là khép kín.
Thứ ba nữa là đặc thù địa phương của các làng bản xã giáp biên.
Gây khó khăn cho lực lượng trinh sát chúng tôi là khó tiếp cận và trong công tác bắt giữ.
Trong cuộc chiến với ma túy, không chỉ có lực lượng công an mà cần sự chung tay vào cuộc của các cấp.
Các ngành và việc vận động toàn dân tham gia phòng ngừa, phát hiện, tố giác tội phạm.
Cùng với đó.
Phải lấy công tác phòng ngừa là chính, góp phần đảm bảo an ninh trật tự địa phương.
Một thông tin về y tế.
Bộ Y tế vừa có công văn khẩn gửi các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, cơ sở y tế thuộc các bộ ngành.
Về việc phát hiện sớm và chuẩn bị tốt việc phòng chống bệnh dịch viêm phổi cấp do coronavirus mới.
Các đơn vị tổ chức phân loại người bệnh ngay từ khi người bệnh đến đăng ký khám bệnh.
Nếu thấy nghi ngờ về trường hợp viêm phổi cấp chưa rõ nguyên nhân thì cần cách ly tạm thời.
Thông báo khẩn cho cơ quan y tế dự phòng lấy mẫu xét nghiệm để chẩn đoán kịp thời.
Các đơn vị cần thực hiện đúng hướng dẫn chẩn đoán và điều trị bệnh viêm phổi cấp do chủng virus corona mới.
Được ban hành kèm theo quyết định số 125 QĐ-BIT ngày 16 tháng 1 năm 2020 của Bộ Y tế.
Tăng cường công tác truyền thông trong cơ sở khám bệnh chữa bệnh nhằm phát hiện phòng chống bệnh viêm phổi cấp chưa rõ nguyên nhân.
Đồng thời, các đơn vị cần thành lập đội phản ứng nhanh nội viện, ngoại viện để sẵn sàng hỗ trợ bệnh viện tuyến dưới.
Thiết lập đường dây điện thoại nóng phòng chống bệnh viêm phổi cấp do coronavirus.
Tiếp nhận thông tin và sẵn sàng tiếp nhận ứng cứu.
Các đơn vị cần phối hợp chặt chẽ giữa công tác điều trị và công tác dự phòng.
Nghiêm túc thực hiện chế độ báo cáo bệnh truyền nhiễm theo quy định. Thưa quý vị.
Cứ mỗi dịp giáp Tết là làng hương Thủy Xuân tại phường Thủy Xuân, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế lại rộn ràng và tất bật hơn bao giờ hết. Người dân.
Nơi đây đang làm việc hối hả cả ngày lẫn đêm để có thể kịp cung ứng ra thị trường.
Phục vụ nhu cầu ngày càng tăng cao trong mùa Tết này.
Ngay từ đầu tháng Chạp, người dân ở làng hương Thủy Xuân đã nhộn nhịp làm hương.
Để cung ứng cho thị trường Tết Nguyên Đán.
Năm nay, số lượng hương được đặt hàng tăng cao hơn so với mọi năm.
Chủ yếu cung cấp cho thị trường Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và một số cơ sở trên địa bàn thành phố.
Để tăng cường lượng hương phục vụ ngày Tết, các hộ dân ở đây đang tăng.
Ca ngày lẫn đêm, mỗi ngày xuất bán từ 25 đến 30 kg hương các loại. Vì trong một năm 12 tháng mà 3 tháng cuối cùng từ tháng 10, tháng 11 và tháng Chạp âm lịch thì người dân tiêu dùng hương này, người ta có một cái nhu cầu rất lớn. Vì những ngày Tết lễ gia đình nào.
Sức mua tăng mạnh cũng đã tạo cơ hội việc làm cho nhiều người dân trong làng.
Bình quân những ngày cận Tết, họ thu nhập từ 250.000 đồng đến 300.000 đồng một ngày.
Cao gấp đôi so với ngày thường.
Thường ngày thì mình làm một ngày khoảng 10 tiếng, nhưng mà bữa đây tới Tết là mình khoảng làm khoảng 14, 15 tiếng.
Để cho tạo cho nó có hương nhiều để cho khách nó tiêu dùng á.
Một ngày mình thu nhập 10 tiếng là ví dụ là 150.000 thì giờ mình thu nhập thêm 5 tiếng.
Nữa thành 250.000. Cảm thấy vui và háo hức nhiều lắm.
Dù nhu cầu của thị trường ngày một gia tăng.
Nhưng các hộ làm hương ở làng Thủy Xuân vẫn luôn đặt chất lượng sản phẩm lên hàng đầu.
Kỳ công và kỹ lưỡng trong tất cả các khâu, từ lựa chọn nguyên liệu đến quá trình sản xuất.
Hàng của chúng tôi ra thị trường do nhu cầu của người dân.
Có thể người ta vì bây giờ người ta không, người ta rất ngại về hóa chất.
Mà hương của chúng tôi thì 100% là hương trầm và không dùng hóa chất.
Theo tôi nghĩ như vậy.
Cho nên từ khi tôi sản xuất giữa cung cầu của chúng tôi rất là tốt.
Và hàng ngày công ty chúng tôi lại được thêm nhiều khách hàng.
Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên Đán.
Người dân ở làng Hương Thủy Xuân đang chạy đua với thời gian.
Để mang phong vị Tết cổ truyền đến từng nhà, từng vùng.
Phục vụ nhu cầu tâm linh, tín ngưỡng của người dân, thắt chặt hơn sợi dây nguồn cội.
Tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam của chúng tôi.
Trong nhịp sống 24 trên 7 với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin chào biên tập viên Thu Hương, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 20 tháng 1, một chiếc ô tô 7 chỗ.
Đang lưu thông trên cầu vượt Cây Gõ thuộc quận 11 giáp với lại quận 6 thành phố Hồ Chí Minh.
Thì đã bất ngờ mất lái tông hàng loạt giải phân cách ở trên cầu.
Sau đó thì lao sang chiều đường ngược lại, rất may là các phương tiện khác.
Đã nhanh chóng thoát khỏi tai nạn trong gang tấc.
Thời điểm trên, ô tô 7 chỗ biển số 68A 13791 chạy trên đường Hồng Bàng.
Hướng từ quận Bình Tân về quận 5.
Khi đang đổ dốc cầu vượt cây gõ, bất ngờ tông ngã hơn chục mét giải phân cách trên cầu.
Rồi lao sang chiều đường ngược lại.
Nhiều người đã vội né tránh nên không xảy ra thương tích về người.
Qua khai báo, tài xế cho biết xe di chuyển từ miền Tây lên thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể do buồn ngủ nên dẫn đến mất lái gây tai nạn.
Vào những ngày giáp Tết, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Do đó mọi người cần tuân thủ luật giao thông để đảm bảo an toàn.
Cho chính bản thân mình và người đi đường.
Trưa nay ngày 20 tháng 1, do bất cẩn trong việc đốt rác nên người dân.
Đã để cháy lan tại khu đất trống thuộc rộng hàng ngàn mét vuông.
Uy hiếp nhiều nhà dân sống tại khu vực xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng cùng với người dân cả trăm người đã được huy động để dập lửa.
Khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, lửa bất ngờ cháy từ khu vực đất trống.
Cây cỏ mọc um tùm hàng ngàn mét vuông trên đường Võ Trần Chí.
Tại xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Thời tiết nắng nóng cộng với gió, ngọn lửa nhanh chóng cháy lan rộng.
Khói bụi tỏa ra mù mịt bao trùm cả khu vực.
Nhiều phương tiện phải mở đèn để lưu thông qua đám bụi dày.
Đám cháy uy hiếp nhiều nhà dân sống quanh khu vực.
Ngọn lửa sau đó cháy lan vào một bãi xe liền kề.
Nhận tin báo cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Bình Chánh.
Điều phương tiện của các cán bộ chiến sĩ nhanh chóng triển khai chữa cháy.
Kịp thời dập tắt được ngọn lửa tại bãi xe, không để cháy lan sâu vào bên trong.
Gần một giờ sau đám cháy mới được khống chế kiểm soát.
Nguyên nhân vụ cháy bước đầu được nhận định do người dân bất cẩn.
Trong việc đốt rác dẫn đến cháy lan.
Hiện nay thời tiết miền Nam đang trong mùa nắng nóng.
Rất dễ dẫn đến các sự cố cháy.
Người dân cần nâng cao ý thức phòng tránh cháy nổ.
Để tránh xảy ra các sự cố đáng tiếc, nhất là những ngày cận Tết.
Năm nay, Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã huy động được gần 28.000 vé tàu xe chất lượng cao.
Để dành tặng cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Đang làm việc trên địa bàn của thành phố về quê đón Tết cùng với gia đình.
Chương trình tàu vé. Thưa quý vị, chương trình tấm vé nghĩa tình.
sau nhiều năm triển khai đã mang lại một lý do
Triển khai đã mang lại được hiệu ứng tốt trong lòng của người dân.
Hơn 27.000 vé tàu với 38 chuyến xe chất lượng cao.
Dành tặng cho các công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Công nhân lao động có thành tích tốt về quê đón Tết.
Trong sáng ngày 20 tháng 1, hai chuyến tàu se 16 và tn 4.
Đã được bố trí riêng để đưa gần 500 công nhân về quê đón Tết tại ga Sài Gòn.
Đây chính là ý nghĩa nhân văn và chứa đựng tình cảm sâu sắc.
Mà cấp công đoàn tp hcm cùng với các doanh nghiệp trên địa bàn.
Thấu hiểu và chia sẻ với người lao động.
Cảm thấy vui tại vì bên Liên đoàn Lao động tài trợ cho mình.
Giống như mình được miễn phí một cái vé về quê.
Tại vì đi xe thì nói chung cái sự an toàn nó là ít hơn nè.
Rồi về bên nó đi rồi mình cũng thấy đi xe mệt hơn đi tàu.
Cái tấm vé tình nghĩa này là tạo một điều kiện rất là thuận lợi.
Cho những người công nhân nghèo như bọn em á.
Là có tấm vé để mà về quê đón Tết với gia đình.
Thì em xin cảm ơn Ban Chấp hành Công đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Tạo điều kiện thuận lợi để bọn em có thể về đón Tết với gia đình.
Dịp Tết Nguyên đáng Canh Tý năm 2020.
Các lực lượng phối hợp gồm ga Sài Gòn, công an phường, cảnh sát giao thông.
Sẽ tăng cường tối đa túc trực 24 trên 24 vào các ngày cao điểm.
Đảm bảo ngăn chặn phản ứng kịp thời.
Không để xảy ra tình trạng mất an toàn an ninh tại ga.
Trong dịp Tết thì ngành đường sắt đã tăng hơn gấp 2 lần.
Đôi tàu trong một ngày đêm.
Tức là một ngày thì có 12 22 chuyến tàu đi.
Và 22 chuyến tàu về.
Để phục vụ bà con đi lại trong dịp Tết.
Thế thì cái công tác bán vé thì ngành đường sắt đã triển khai.
Từ ngày 20 tháng 10.
Đến nay thì cơ bản những cái vé trong những ngày cao điểm.
Thì cũng đã hết.
Hiện nay là chúng tôi trong những ngày này.
Thì còn một lượng, một số ít vé.
Để phục vụ bà con nếu có nhu cầu.
Đặc biệt là trong những dịp Tết.
Các ngày nghỉ Tết thì chúng tôi đã tổ chức.
Tăng cường chạy thường xuyên.
Các tàu để đáp ứng cái nhu cầu đi lại.
Để tránh ùn tắc thì các nhà ga.
Đặc biệt là ga Sài Gòn.
Nơi có mật độ hành khách tập trung lớn.
Thì chúng tôi đã tăng cường mở các cửa.
Để phục vụ hành khách vào ga đi tàu.
Chương trình Tấm vé nghĩa tình năm nay.
Đã vận động được hơn 27.400 vé tàu xe.
với tổng số tiền là mười chín sáu trăm sáu mươi hai trăm linh đồng
9 tỷ 660 triệu 200 ngàn đồng.
Dành tặng cho người lao động nghèo.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Đang làm việc sinh sống trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, hoạt động này đã góp phần tích cực.
Cho người lao động ngày càng gắn bó với doanh nghiệp.
Đảm bảo người lao động sau Tết.
Trở lại làm việc tại doanh nghiệp. Thưa quý vị.
Ngành dệt may Việt Nam đang đứng trước.
Cơ hội phát triển rất lớn.
Từ các hiệp định thương mại tự do vừa được ký kết.
Tuy nhiên, để ngành dệt may hưởng được.
Những ưu đãi từ các hiệp định thương mại tự do.
Mang lại là điều không hề dễ dàng.
Bởi những đòi hỏi nghiêm ngặt về quy trình xuất xứ.
Đảm bảo xu hướng phát triển xanh.
Và tạo lập một chuỗi cung ứng toàn cầu. Việc chiến tranh thương mại giữa Trung Quốc và Mỹ, riêng mặt hàng cô tông xuất khẩu vừa bị ảnh hưởng về giá, do đó nhiều doanh nghiệp phải giảm sản xuất và thậm chí phải bị chịu lỗ. Ở Ấn Độ, Bangladesh, Sri Lanka thì lương vẫn thấp hơn lương của Việt Nam. Họ có nguyên liệu.
Cô Tông. Chính những cái việc như vậy.
Họ dịch chuyển đơn hàng từ Việt Nam.
Đi sang các nước đó.
Cũng một phần đáng kể.
Và khi ngành may khó khăn như vậy.
Thì cái phần dệt nhuộm cung ứng.
Cũng phải chia sẻ với họ về nguyên liệu.
Cung ứng đầu vào.
Trong cái thị trường nội địa.
Ngoài cái việc chúng ta phải.
Về các doanh nghiệp FDI.
Để giữ thị phần nội địa.
Một phần cạnh tranh của các nước.
Nhập khẩu vào.
Và một phần chúng ta.
Đang bị tăng giá.
Bởi nhiều yếu tố như lương.
Như điện, như lãi suất.
Với năng lực trình độ may hiện nay.
Các tiêu chuẩn kỹ thuật không phải là vấn đề lớn.
Của doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Tuy nhiên, dệt may Việt Nam còn thiếu điều kiện.
Phát triển đầy đủ trong nước.
Bởi nhiều địa phương quay lưng với ngành dệt nhuộm.
Do sợ ảnh hưởng môi trường.
Bên cạnh đó, yêu cầu xuất xứ từ sợi trở đi.
Nghĩa là công đoạn kéo sợi, dệt nhuộm vải.
Đều phải thực hiện trong khu vực CPTPP.
Là thách thức không nhỏ.
Vì Việt Nam hiện phải nhập khẩu hơn 60%
Nguyên phụ liệu ngoài khu vực CPTPP.
Muốn phát triển ổn định lâu dài.
Và được cái sự đánh giá cao.
Trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Thì chúng ta phải làm tốt.
Tất cả mọi mặt. Chẳng hạn như chúng ta.
Phải làm tốt về giá.
Để cạnh tranh với các nước khác.
Chúng ta phải duy trì chất lượng.
Để cho đáp ứng yêu cầu tiêu chuẩn.
Chất lượng của các nước nhập khẩu.
Chúng ta phải đảm bảo.
ngay cả chất đốt
và chất lượng của các nước nhập khẩu
Cũng phải chọn chất đốt gì.
Chúng tôi không có sử dụng bằng tham.
Vòn từ vỏ trấu.
Hoặc là từ những cái củi băm.
Mà phế phẩm.
Từ các cái loại pallet.
Thì đó là cái chất đốt.
Bảo vệ môi trường.
Thì nước thải sau khi xử lý xong.
Trước lúc đưa ra.
Môi trường, thải ra môi trường.
Có thể nuôi cá.
Ở trong môi trường đấy.
Hiện nay về các cái chính sách.
Đối với ngành dệt may.
Có còn mình thì lúng túng.
Mình không làm được.
Vậy việc của mình chỉ còn mỗi cái giá rẻ thôi.
Nhân công giá rẻ, giá rẻ cũng mất hết lợi thế.
Doanh nghiệp thì không đủ tiền.
Để vào đầu tư vào công nghệ cao.
Thì đấy là một cái bất lợi mà cho.
Cho doanh nghiệp dệt may.
Và tôi nghĩ rằng doanh nghiệp dệt may.
Sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Trong 5 năm tới.
Hết thời gian mà chúng ta.
Tận dụng về nhân công giá rẻ thôi.
Hết khai thác được cái đó thì chúng ta phải khai thác công nghệ.
Muốn khai thác công nghệ thì tài trợ vốn.
Để cho doanh nghiệp đổi mới công nghệ.
Nên có những khu công nghiệp.
Dành cho dệt may.
Một đất nước mạnh thì phải có doanh nghiệp mạnh.
Mà doanh nghiệp mạnh phải có thương hiệu mạnh.
Mặc dù xuất khẩu dệt may.
Của Việt Nam vào các nước EU.
Chiếm khoảng 21,5%.
Nhưng các lợi thế sẽ đang xen nhiều thách thức.
Do vậy, để đạt được mục tiêu lợi ích.
Mà hiệp định thương mại tự do mang lại.
Các bộ ngành địa phương cần hoạch định chiến lược phát triển.
Khu doanh nghiệp, phần cung thiếu hụt.
Chuỗi cung ứng toàn cầu.
Và đáp ứng đầy đủ các điều khoản từ hiệp định đưa ra.
Để kim ngạch xuất khẩu dệt may Việt Nam.
Có thể lập kỷ lục mới.
Cán mốc 60 tỷ đô la Mỹ trong tương lai không xa.
Ghi nhận vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng của bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý.